Bước tiến quan trọng của Hà Nội trong tương lai. Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ và những cái giải pháp mà ông đưa ra.
Và hy vọng rằng với những cái giải pháp này thì chính quyền thành phố cũng sẽ có những cái giải pháp thực sự quyết liệt.
Để cho người dân ở Sóc Sơn không phải một lần nữa chặn xe rác.
Và xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Và chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.